Sau một thời gian lập chuyên án mang bí số 051A, hôm qua ngày 15 tháng 10, tại khu vực biên giới.
Cửa khẩu quốc tế Lệ Thanh thuộc thôn Cửa Khẩu, xã Ia Dom, huyện Đức Cơ, tỉnh Gia Lai.
Cục Phòng chống ma túy và Tội phạm Bộ Tư lệnh Bộ đội Biên phòng phối hợp với Bộ đội Biên phòng.
Tỉnh Gia Lai đã bắt quả tang hai đối tượng người Campuchia đang có hành vi vận chuyển ma túy đá.
Thâm nhập vào Việt Nam tìm cách tiêu thụ.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ tổng hợp, đến lúc 8 giờ hôm qua ngày 15 tháng 10.
Lực lượng đoàn đặc nhiệm miền Trung thuộc Cục Phòng chống ma túy và tội phạm.
Phối hợp với các cán bộ chiến sĩ bộ đội biên phòng tỉnh Gia Lai đã bắt giữ hai đối tượng.
Chap Samien, sinh năm 1988 và An Bun Thi, sinh năm 1977 đều mang quốc tịch Campuchia.
Đang vận chuyển một lượng lớn ma túy đá vào Việt Nam tiêu thụ.
Sáng nay tôi vận chuyển ma túy đá từ Campuchia vào Việt Nam thì bị lực lượng chức năng của Việt Nam bắt giữ.
Tôi biết hành vi của mình là vi phạm pháp luật Việt Nam.
Tôi sẽ thành khẩn khai báo để được pháp luật Việt Nam.
Khoan hồng. Hai đối tượng An Bu Thi và Cháp Samien bước đầu khai nhận lợi dụng đêm tối trời mưa.
Cả hai điều khiển xe máy mang theo ma túy đi vào khu vực đường mòn phía nam cánh gà.
Cửa khẩu quốc tế Lệ Thanh để tìm cách tiêu thụ.
Tuy nhiên khi đến khu vực biên giới thuộc thôn cửa khẩu xã Iadom, huyện Đức Cơ.
Tỉnh Gia Lai thì bị lực lượng bộ đội biên phòng bắt giữ.
Tang vật thu được khoảng 1 kg tinh thể có màu trắng đục.
Thi và Miên khai nhận đây là ma túy tổng hợp dạng đá.
Đồng thời lực lượng bộ đội biên phòng thu giữ hai xe máy, hai điện thoại di động.
Cùng nhiều giấy tờ liên quan của hai đối tượng trên. Thành công của chuyên án lần này là bắt được cái số lượng ma túy lớn nhất từ trước đến nay qua cái biên giới của tỉnh Gia Lai. Và cái thành công thứ hai của chuyên án này nữa là bắt được người, đối tượng, tang vật và đảm bảo an toàn tuyệt đối về người, trang bị vũ khí kỹ thuật trong quá trình thực.
Lượng thực hiện nhiệm vụ, góp phần giữ vững an ninh chính trị và trật tự an toàn xã hội trên khu biên phòng. Ngoài việc được xem là vụ bắt giữ ma túy đá có khối lượng lớn nhất trên địa bàn các tỉnh Tây Nguyên.
Từ trước đến nay, thì chuyên án đã góp phần ngăn chặn hoạt động của các đối tượng lợi dụng khu vực biên giới.
Để thẩm lậu ma túy vào Việt Nam tiêu thụ.
Hiện cơ quan chức năng đang tiến hành các thủ tục liên quan để tiến hành điều tra.
Xử lý theo pháp luật Việt Nam quy định.